Hà Nội thu hẹp phong tỏa tại ổ dịch COVID-19 phường Chương Dương.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội phấn đấu đến giờ ngày 12 tháng 9 sẽ khống chế hoàn toàn ổ dịch covid mười chín.
Kết thúc phong tỏa, đưa phường Trương Dương về trạng thái bình thường mới.
Sáng ngày 8 tháng 9, thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết, ngày 7 tháng 9.
Phường Trương Dương đã tiếp tục thu hẹp vùng đỏ, lõi của ổ dịch với khoảng 2.000 người.
Đang thực hiện cách ly tại nhà.
Như vậy ổ dịch này hiện còn chỉ phong tỏa ngõ 105 và một phần ngõ 117 Vọng Hà.
Với 110 hộ gia đình, 333 người.
Tình hình dịch bệnh ở phường Trương Dương đã được khống chế.
Đến nay đã 21 ngày trôi qua, từ ngày 18 tháng 8 đến ngày bảy tháng 9, không phát sinh thêm ca f nào.
Quận Hoàn Kiếm và phường Trương Dương đang tiếp tục các biện pháp tuyên truyền.
Phun khử khuẩn và khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Yêu cầu 110 hộ trong vùng lõi còn bị phong tỏa tuyệt đối thực hiện biện pháp cách ly tại nhà.
Quận phấn đấu đến giờ ngày 12 tháng 9 sẽ khống chế hoàn toàn ổ dịch.
Kết thúc phong tỏa, đưa phường Trương Dương về trạng thái bình thường mới.
Trước đó ngày 30 tháng 7, tại phường Trương Dương xuất hiện ca mắc covid mười chín đầu tiên.
Quận Hoàn Kiếm đã quyết định phong tỏa toàn phường Trương Dương để cách ly tại nhà.
Đối với 23 người dân.
Ổ dịch này hiện có 61 f được điều trị bệnh và hàng trăm F1 phải cách ly tập trung.
Về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đến sáng ngày 8 tháng 9.
Hà Nội số ca nhiễm là bốn một.
Số ca tử vong 47 ca.
tiêm chủng là ba hai trăm bốn mươi ba bốn trăm mười ba
Trong nước, số ca nhiễm là 550.996 ca.
số ca tử vong là mười ba bảy trăm linh một
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh với 10.938 ca.
Hà Nội 47 ca.
Số ca khỏi bệnh là 311.710 ca.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số tiêm vaccine đã được tiêm là 22.675.644 liều.
Trong đó tiêm một mũi là.
19 231 238 liều.
Tiêm mũi 2 là 3 444 406 liều.
về tình hình covid thế giới số ca nhiễm là hai trăm hai mươi hai một trăm mười năm tám trăm bốn mươi một ca